Ít nhất 15 trẻ đã tử vong liên quan đến bệnh viêm gan bí ẩn.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tính đến ngày 16 tháng 5, toàn cầu đã phát hiện 348 ca mắc viêm gan bí ẩn không rõ nguyên nhân.
Ngoài ra, 70 ca bệnh khác đang chờ được xác minh.
Cũng trong ngày 16 tháng 5, một em bé 2 tuổi ở Mỹ tử vong.
Các bác sĩ cho rằng nguyên nhân là bệnh viêm gan bí ẩn đang lây lan trên toàn cầu.
Như vậy, số ca tử vong liên quan đến bệnh viêm gan bí ẩn đã tăng lên tổng cộng 15 trẻ.
Các nạn nhân được ghi nhận ở Mỹ 6, Indonesia 7, Ireland 1 và một trường hợp không rõ nơi ghi nhận.
Virus adeno là nghi phạm hàng đầu.
Tại Anh, trong số 163 ca mắc có 126 trường hợp được xét nghiệm virus adeno.
Kết quả cho thấy 72% dương tính với virus này, theo Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh.
Ngoài ra, hơn 75% bệnh nhi là trẻ em từ 5 tuổi trở xuống.
Khi xét nghiệm với những virus gây viêm gan thông thường như A, B, C, D, E.
Các bác sĩ không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào tương tự.
Trong khi đó, theo nghiên cứu mới nhất vừa được công bố trên tạp chí The Lancet.
Các chuyên gia y tế cho rằng trẻ mắc viêm gan bí ẩn có thể là một biến chứng của COVID-19.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống về lo ngại căn bệnh viêm gan bí ẩn.
Xâm nhập vào Việt Nam.
Phó giáo sư tiến sĩ Trịnh Thị Ngọc, Phó Chủ tịch Hội Gan mật Việt Nam.
nguyên trưởng khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai chia sẻ.
Cũng rất là nhiều khả năng cũng có thể mắc.
Bởi vì là ở Singapore hay ở khu vực Đông Nam Á là có một hai.

nhưng để nói đến là nó liên quan đến adenovirus và succovi hai
Thì cũng có tiền sử là có bị SARS-CoV-2.
Cùng trao đổi về lo ngại này,
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền.

Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Nếu mà chúng ta nghi ngờ là do adenovirus.
Thì adenovirus không phải là virus mới.
Tại Việt Nam thì cái chủng adenovirus mà gây bệnh thông thường.
Thì có thể gây tổn thương hô hấp.
Có thể gây bệnh viêm kết mạc.
Hoặc có thể gây rối loạn tiêu hóa.
Thì với chủng adenovirus thông thường mà hay gây bệnh ở Việt Nam.
Thì các cơ sở y tế tại Việt Nam hoàn toàn có thể xét nghiệm được.
Để phòng bệnh viêm gan bí ẩn.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Các bậc phụ huynh cần lưu ý tuân thủ các nguyên tắc thực hiện vệ sinh cá nhân.
Có thể là nguồn lây bệnh cho trẻ như.
Thường xuyên rửa tay bằng xà.
Phòng hoặc các dung dịch sát khuẩn thông thường.
Che miệng khi hắt hơi.
Thực hiện ăn chín uống sôi.
Không ăn đồ sống, vệ sinh đồ dùng cá nhân.
Đảm bảo nguồn nước sạch và xử lý tốt.
Chất thải của bệnh nhân.
Vì nó có thể là đường lây truyền.
Tại trường học cũng cần lưu ý phòng bệnh cho trẻ.
Như đảm bảo vệ sinh, dùng đồ dùng riêng cá nhân.
Lau chùi thường xuyên các vật dụng.
Bề mặt tiếp xúc, đồ chơi.
Theo như mô tả.
Thì các em bé ban đầu sẽ có triệu chứng.
Ở đường tiêu hóa.
Và tiêu chảy.
Vài ngày sau, khi mà dấu hiệu đau bụng và tiêu chảy.
Có vẻ đỡ đi thì các bé sẽ có biểu hiện.
Chán ăn, mệt mỏi.
Và sau đó là vàng da, vàng mắt.
Và đi tiểu rất là vàng.
Hoàn toàn không thấy có.
Chưa thấy ghi nhận em bé nào có sốt cả.
Thế thành ra là nếu như các em bé.
Mà có các triệu chứng về rối loạn tiêu hóa.
Mà xảy ra.
Thì ví dụ như là đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Thì bố mẹ cố gắng.
Cho các em bé đến các phòng khám.
Hoặc bệnh viện để các bác sĩ thăm khám.
Xem bé có bị tổn thương gan hay không.
Bởi vì nếu đợi sau vài ngày nữa.
Mà khi em bé có triệu chứng vàng mắt vàng da.
Thì lúc đấy là bệnh cũng vào giai đoạn khá là muộn rồi.